Thưa quý vị và các bạn, hôm nay kỷ niệm 71 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Thưa quý vị, vào ngày này cách đây 71 năm, trước hàng chục vạn đồng bào ở thủ đô Hà Nội.
Đại diện cho hơn 20 triệu đồng bào cả nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh ra nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Vâng, và từ đây thì lịch sử dân tộc Việt Nam sang trang mới, bước vào kỷ nguyên độc lập tự do.
Năm trôi qua, kể từ thời khắc lịch sử ấy, nước Việt Nam ngày càng phát triển và không ngừng nỗ lực.
Khẳng định vị thế của một quốc gia độc lập, tự chủ trên trường quốc tế. Hỡi đồng bào cả nước, tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng, tạo hóa cho họ những quyền.
Không ai có thể xâm phạm được. Trong những quyền ấy có quyền được sống, quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc. Ngày 2 tháng 9 năm 1945 đi vào lịch sử như một dấu son chói lọi nhất trong hành trình.
Mấy nghìn năm dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Bản tuyên ngôn là văn bản pháp lý quan trọng đầu tiên khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Khẳng định quyền tự do độc lập của nhân dân Việt Nam trước toàn thế giới.
Không chỉ vậy, tuyên ngôn độc lập còn đặt cơ sở cho việc khẳng định thiết lập nhà nước pháp quyền ở Việt Nam.
Với mục tiêu độc lập, tự do, hạnh phúc, khơi nguồn sáng tạo và soi sáng con đường cách mạng Việt Nam.
Hướng lên tầm cao mới trong sự nghiệp xây dựng nhà nước của dân, do dân và vì dân.
Năm kể từ ngày khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đất nước Việt Nam đang không ngừng nỗ lực vươn lên mạnh mẽ.
Sau khi tiến hành công cuộc đổi mới, đất nước đã đạt được những thành tựu to lớn.
Sức mạnh tổng hợp quốc gia tăng lên rất nhiều.
Việt Nam được bạn bè thế giới mến phục, coi là biểu tượng của sự ổn định xã hội.
Tinh thần chiến thắng đói nghèo, đề cao nhân nghĩa trong thế kỷ 21.
Những thành tựu to lớn đã đạt được từ ngày thành lập nước đến nay.
Chứng tỏ sự trưởng thành về mọi mặt của Đảng, nhà nước và toàn thể dân tộc Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, thời khắc lịch sử của mùa thu độc lập đầu tiên.
Đánh dấu sự ra đời của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã diễn ra cách đây 71 năm.
Những cảm xúc về mùa thu ấy cũng chính là cảm xúc của những người lính đã vào sinh ra tử.
Để có cuộc sống hòa bình và độc lập như ngày hôm nay.
Mùa thu tháng 8 năm 1945, dưới ánh sáng lãnh đạo của Đảng.
Nhân dân Việt Nam đã rũ bồn đứng dậy sáng lòa, đập tan xiềng xích nô lệ của thực dân phong kiến.
Trong suốt gần một thế kỷ, thành lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Một đất nước do chính người dân làm chủ. Cho đến cái ngày mùa thu, ngày.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 là ngày lần đầu tiên dân tộc ta giành được độc lập và có tên trên bản đồ thế giới là nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Và để có cái ngày đó thì tôi nói một cái điều mà có lẽ là cũng rất nhiều người nói nhưng tôi nghĩ rằng nhắc lại không thừa, tức là chúng ta đã đổ rất nhiều máu xương của nhiều thế hệ để có cái ngày đó.
Trải qua những bước thăng trầm của lịch sử.
Những người lính ở nhiều thế hệ khác nhau không thể quên được ký ức mùa thu.
Những giai đoạn lịch sử để có độc lập dân tộc như ngày hôm nay.
Ký ức mùa thu như những câu chuyện kể lại của những người lính anh bộ đội Cụ Hồ.
Những bước chân không mỏi của người anh hùng, Chiến trường xưa và đồng đội, Bước chân người lính, vân vân.
Thông qua những cuốn sách này, những thế hệ trẻ càng hiểu hơn.
Những mất mát hy sinh là không thể đong đếm.
Và những người lính năm xưa lại có dịp ôn lại một thời hào hùng.
Cũng như trách nhiệm của những người lính trở về.
Tôi cũng như các người lính khác của quân đội nhân Việt Nam ấy đã trải qua cuộc kháng chiến.
Đầy hy sinh gian khổ của dân tộc để giành lại độc lập tự do cho Tổ quốc.
Chúng tôi rất trân trọng những các thế hệ đã hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Và vì hạnh phúc của nhân dân.
Nên là sau khi kết thúc chiến tranh cũng như đến bây giờ, tôi vẫn tiếp tục cuộc hành quân.
Cùng với đồng chí, đồng bào, đồng đội để đi tìm và tri ân báo đáp.
Những thế hệ người Việt Nam, nhất là những người lính đã hy sinh ở các chiến trường.
Đấy là phẩm chất của những anh bộ đội Cụ Hồ.
Họ vừa là đánh giặc giỏi, vừa là dũng cảm, họ mang những phẩm chất cao đẹp nhất của dân tộc.
Là yêu nước, là dũng cảm, là dám vượt qua khó khăn gian khổ, sẵn sàng chiến đấu hy sinh.
Nhưng khi đất nước hòa bình, họ lại là những người có tâm hồn nhân văn nhất, yêu thương con người.
Từ mùa thu cách mạng ấy, thời gian đã đi qua gần 3 phần tư thế kỷ.
Lớp lớp thế hệ Việt Nam lại tự hào về truyền thống vẻ vang của lớp cha anh đi trước.
Biết bao nhiêu sự kiện trọng đại đã diễn ra trên đất nước ta.
Trong những hoàn cảnh quốc tế vô cùng phức tạp.
Nhưng tinh thần bất diệt của Cách mạng tháng 8 vẫn sống mãi.
Và đặc biệt tinh thần ấy vẫn sẽ mãi được thế hệ trẻ hôm nay phát huy trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.